Không chỉ là những lễ hội mang đậm sắc thu mà dịp này du khách đến với Hà Nội sẽ có cơ hội tham gia nhiều hoạt động bổ ích, lý thú, tìm hiểu thêm về lịch sử, được trải nghiệm Tết Trung thu xưa và thưởng lãm các mẫu đèn Trung thu cổ bị thất truyền.
Từ ngày 19 tháng 9, Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội đã tổ chức chương trình Vui Tết Trung thu năm 2023 với chủ đề Đèn thu lung linh tại khu di sản Hoàng thành Thăng Long Hà Nội.
Những hoạt động này một lần nữa góp phần quảng bá và nâng cao giá trị văn hóa của những lễ hội truyền thống, trong đó có Tết Trung Thu, một trong bốn lễ Tết lớn nhất trong năm của người Việt.
Các em nhỏ và du khách đến khu di sản Hoàng thành Thăng Long Hà Nội đã có dịp tham quan không gian trưng bày các loại đèn trung thu cổ truyền dưới hình thức là các gian hàng trên phố cổ xưa.
Nhận thức được tầm quan trọng của những giá trị văn hóa phi vật thể đó, đến mỗi dịp Tết Trung thu hàng năm, Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội.
Tổ chức chương trình vui Tết Trung thu, phục vụ các cháu thiếu nhi, nhân dân thủ đô và du khách bốn phương.
Đặc biệt là trong tuần lễ Trung thu từ ngày 24 cho đến ngày 29 tháng 9 thì tại khu di sản sẽ mở cửa từ 8 giờ sáng cho đến 21 giờ hàng ngày để phục vụ cho các cháu không chỉ đến vào ban ngày mà đến vào cả buổi tối.
Tôi mong muốn là có thể đem tới những cái không gian trải nghiệm truyền thống mang tính xưa cũ cho trẻ em và.
Nhân dân thủ đô có thể trải nghiệm thêm một lần nữa trong cái không khí Trung thu truyền thống tại khu di sản.
Năm nay, dựa trên các nguồn tư liệu quý của các nhà nghiên cứu nước ngoài như Henri Oger, Albert Kahn, Bảo tàng Quai Branly, Pháp, Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội.
Đã phối hợp với nhà nghiên cứu văn hóa Trịnh Bách cùng nghệ nhân các làng nghề chuyên làm đèn trung thu xưa ở phố cổ Hà Nội, Thanh Oai Hà Nội, ở Báo Đáp, Nam Định, Đông Hồ, Bắc Ninh.
Phục dựng các mẫu đèn cổ đã bị thất truyền từ những nguyên liệu truyền thống giấy gió, giấy nhiễu, giấy bóng kính, nan tre, mây, hồ dán.
Nổi bật nhất là đèn cá chép hóa long, đèn cá chép trông trăng, đèn cua sống, đèn cua chín, đèn thỏ, đèn bướm, đèn tôm, đèn quả đào, quả lựu, đèn trống.
Chúng tôi thì làm rất nhiều những loại đồ chơi mà chủ yếu bằng tre, nứa, lá chứ không có làm đồ nhựa.
Thí dụ như cái kèn.
Lá chuối, rồi kèn lá dứa, chong chóng lá dứa, chong chóng lá chuối. Thế rồi những cái còi bằng đất, nặt những con giống bằng đất.
Các cơ sở văn hóa giáo dục có yêu cầu chúng tôi là gì? Phục dựng lại một số cái đồ chơi cổ truyền.
Trong đó có đèn ông sao, rồi đèn kéo quân, rồi đèn cá, đèn tôm. Thì chúng tôi đang phục dựng lại những cái trò chơi mà tôi chuyên sâu vào cái đèn kéo quân.
Ông cha ta quan niệm.
Trò chơi và đồ chơi không đơn thuần để giải trí mà còn là công cụ để giáo dục, nuôi dưỡng tâm hồn trẻ.
Những món đồ chơi trung thu truyền thống Việt Nam như ông tiến sĩ giấy, ông đánh gậy, mặt nạ giấy bồi, đèn ông sao, con giống bột.
Là lời nhắn nhủ gửi gắm mong muốn của cha ông với thế hệ trẻ về tinh thần hiếu học, khuyến khích sự học, sự sáng tạo.
Theo tôi thì về cái hoạt động lễ hội Trung thu như thế này thì cũng nên có một cái đề xuất với cả các cấp bộ ban ngành.
Để làm sao đưa cái.
Di sản phi vật thể lễ hội Trung thu sẽ vào cái gọi là hồ sơ mà được đề xuất đề nghị là cấp quốc gia.
Và xa hơn nữa thì sẽ là UNESCO hay là gọi là di sản thế giới.
Cái mục đích của, như tôi nói thì nó cũng là cái để bảo tồn những cái giá trị di sản văn hóa phi vật thể.
Thực tế những năm gần đây, một số nơi trong nước đã tổ chức lễ hội Trung thu.
Trong đó có lễ hội đèn lồng, diễu hành xe hoa như ở Tuyên Quang, Yên Bái đều là những hình mẫu.
Thành công, việc đề xuất tổ chức hội Trung thu thành những sản phẩm du lịch thu hút du khách.
Tại nhiều tỉnh thành đang được đề cập đến.
Vì đây là một giá trị văn hóa sẽ có đóng góp lớn cho phát triển công nghiệp văn hóa du lịch.